Cùng 14 nhà tài phiệt có liên hệ với Điện Kremlin và thân nhân vào danh sách trừng phạt.
Trong khuôn khổ vòng trừng phạt mới của châu Âu nhằm vào Moscow liên quan đến chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Các biện pháp trừng phạt mới của EU nhằm vào Nga bao gồm cấm nhập cảnh và đóng băng tài sản.
Đối với khoảng 100 công dân Nga, tiếp tục siết chặt các quy định về chuyển tiền điện tử.
Và nhắm tới lĩnh vực hàng hải của nước này.
Về phía Nga, người phát ngôn Điện Kremlin khẳng định Moscow đã lường trước và chuẩn bị sẵn sàng.
Để ứng phó với các gói trừng phạt khác nhau, trong đó các biện pháp đáp trả về kinh tế.
Và tăng cường đảm bảo hệ thống tài chính ổn định.
Chính phủ Nga cũng cho biết sẽ hỗ trợ các công ty đang bị trừng phạt để giúp họ duy trì việc làm và tiền lương.